Ngày 12 tháng 7, Đại sứ quán Việt Nam tại Lào đã tổ chức buổi tọa đàm với các doanh nghiệp Việt Nam.
Đang đầu tư kinh doanh tại Lào nhằm cung cấp thông tin, bàn bạc một số biện pháp.
Để các doanh nghiệp Việt Nam tiếp tục kinh doanh hiệu quả tại Lào.
Trong tình hình nền kinh tế Lào đang chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19.
Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng đánh giá nền kinh tế Lào đang có xu hướng tăng trưởng chậm.
Với việc lạm phát tăng, nợ công có xu hướng tăng, dự trữ ngoại hối thấp.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tăng cường hỗ trợ, đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau.
Cùng với các chính sách của chính phủ Lào nhằm đối phó với ảnh hưởng tiêu cực của dịch covid mười chín.
Hội Doanh nghiệp Việt Nam hợp tác và đầu tư tại Lào tự tin vượt qua khó khăn.
Đại sứ Nguyễn Bá Hùng cũng khẳng định chính phủ Lào luôn đặt lòng tin vào các dự án đầu tư của Việt Nam tại Lào.
Nhất là các dự án này đều cùng chung một mục tiêu vì lợi ích của người dân.
Vì sự ổn định về an ninh, trật tự, an toàn xã hội của cả hai nước Việt Nam và Lào.